Thưa quý vị, cơn bão số 14 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Tuy không có khả năng đổ bộ vào đất liền, nhưng hoàn lưu của vùng áp thấp nhiệt đới.
Vẫn tác động đến thời tiết của cả Nam Bộ và Tây Nguyên.
Khu vực Tây Nguyên trong ngày mai có mây nhiều và nắng gián đoạn.
Còn tại Nam Bộ sẽ bắt đầu có mưa, thậm chí càng về chiều tối mưa càng gia tăng hơn về cả diện và lượng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên cũng hạ xuống khá thấp, chỉ từ 23 cho đến 25 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ là từ 28 cho đến 31 độ.
Dự báo từ nay đến khoảng ngày 23 tháng 12, khi áp thấp nhiệt đới suy yếu thành vùng áp thấp.
Tiến gần đến đất liền Nam Bộ, nó sẽ tạo ra một đợt mưa rông trái mùa ở toàn khu vực Nam Bộ.
Trong đó khu vực ven biển phía đông và các tỉnh miền Tây Nam Bộ sẽ có mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông mạnh.
Với miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế mưa giảm còn vài nơi.
Trong khi phần từ Đà Nẵng trở xuống đến Bình Thuận chịu ảnh hưởng của rìa Tây hoàn lưu áp thấp nhiệt đới.
Nên trong đêm nay sẽ có mưa nhiều nơi, cục bộ có nơi xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nền nhiệt ngày mai tại Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế chỉ giao động trong khoảng từ 17 cho đến 29 độ.
Còn phần từ Đà Nẵng đến Phú Yên, nhiệt độ trong khoảng từ 20 cho đến 23 độ, trời rét.
Với miền Bắc, trong đêm qua và sáng sớm nay có thêm thành phần gió Bắc và Tây Bắc thổi.
Trời chuyển dần sang trạng thái ít mây, gia tăng sự phát xạ.
Trong đêm nay, miền Bắc trời sẽ còn mỏng mây hơn, nên nhiệt đêm ở các tỉnh vùng núi.
Chỉ trong khoảng từ 6 cho đến 9 độ.
Tại các điểm núi cao như Mẫu Sơn, nhiệt độ còn xuống sát 1 độ.
Hay là tại đỉnh Phan Xipang, nhiệt độ còn có thể xuống mức nhiệt âm.
Nên đêm nay khả năng cao hiện tượng băng giá sẽ xuất hiện ở Sapa, Mẫu Sơn.
Và tái xuất hiện trên đỉnh Phan Xipang.
Sang ngày mai, miền Bắc có nắng về trưa và chiều, cộng thêm không khí lạnh yếu đi.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực vùng núi và trung du phía Bắc.
Tăng lên mức từ 16 cho đến 17 độ.
Còn ở khu vực đồng bằng, nhiệt độ giao động.
Trong khoảng từ 18 cho đến 20 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 14.
Vùng biển phía Tây khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 4 cho đến 6 mét.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.